Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói dân tộc ta là một dân tộc giàu lòng bác ái.
Và chính người là biểu tượng sáng ngời, là kết tinh của đức tính tốt đẹp đó.
Không ngừng học Bác về tinh thần cao cả này, hơn 30 năm qua, anh Huỳnh Văn Tuấn ở xã Long Hưng B.
Huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã tích cực tham gia và tổ chức thực hiện nhiều công việc thiện lành.
Giúp đỡ những mảnh đời kém may mắn. Với phương châm cho đi là còn mãi.
Khắc sinh tử phải chạy xe cấp cứu với tốc độ cao trong đêm khuya lạnh lẽo để mong giành lại sự sống cho bệnh nhân. Có nhiều trường hợp đó là mình đến mình giúp đỡ mà họ rơi từng giọt nước mắt.
Có nghĩa là họ quá thiếu thốn, họ nghèo và họ bệnh tật, mà mình đến với họ đúng cái lúc đó.
Đúng cái lúc mà họ cần nhất. Thành thử ra từ dòng nước mắt của họ rơi.
Thì cảm thấy những cái giọt nước mắt đó tuy rằng họ rất là đau khổ.
Nhưng mà trái ngược là mình là một cái người hạnh phúc nhất là mình được đứng đây.
Và được có điều kiện và có sức khỏe để mình giúp được một cái người đó trong cái lúc khó khăn nhất.
Thì thật sự ra mình không phải nói những trường hợp nào.
Nhưng mà rất là nhiều những cái trường hợp đó mà để thúc giục cho mình tiếp tục cái con đường thiện nguyện để mình giúp đời.
Tính đến nay, tổ tài xế xe chuyển bệnh từ thiện xã Long Hưng B.
Đã đưa đón miễn phí gần 2 lượt bệnh nhân trong và ngoài xã.
Với vai trò là tổ trưởng, anh Tuấn trực tiếp chuyển hơn 1.400 lượt người bệnh.
Thôi chuyện tiền rồi giúp cho đi xe đi.
Đi lên cho mẹ chuyển viện với ba chuyển viện.
Em rất mừng là anh Út giúp đỡ cho em, gia đình em.
Cũng như là cha mẹ khổ quá rồi, như anh Út giúp thì mừng dữ lắm mừng.
Bên cạnh đó, anh Tuấn cũng là nhân tố lan tỏa tình yêu thương, gắn kết cộng đồng rất hiệu quả.
Nhờ đó đã kết nối, kịp thời hỗ trợ, giúp nhiều hoàn cảnh khó khăn.
Những trường hợp nghèo túng, bệnh tật được chữa trị kịp thời.
Anh Nút với anh Lộc đó quyên góp đó.
Ta quyên góp giúp đỡ em số tiền đó em cũng đã điều trị cho em khỏi bệnh.
Chứ em đâu có khả năng mà số tiền đó mà em đi em chữa bệnh.
Em tưởng là em đi Đức rồi bỏ hai đứa con em lại rồi.
Về cái tác phong và tính cách của ảnh rất là nhẹ, nhã nhặn và hiền.
Và luôn luôn lúc nào cũng động viên tinh thần cho những người mà có hoàn cảnh khó khăn.
Để có cái tinh thần vươn lên vượt qua những cái khó khăn bệnh tật.
Đối với công tác thiện nguyện của anh Tuấn thì trong thời gian qua thì ở địa phương và cũng ngoài địa phương đánh giá cao.
Một lòng hướng thiện vì cộng đồng, vì xã hội mà chưa một lần than giảng.
Anh Tuấn sớm trở thành một trong những gương sáng của quê hương sen hồng Đồng Tháp.
Với nhiều bằng khen về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Bằng khen về thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Bằng khen về gương người tốt.
Việc tốt trong phong trào thi đua yêu nước.